Thời gian qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với tổ chức JICA của Nhật Bản.
Thực hiện gắn nhãn sinh thái cánh buồm xanh cho tàu du lịch có đủ điều kiện hoạt động trên Vịnh Hạ Long.
Bộ tiêu chí nhãn sinh thái cánh buồm xanh nhằm mục tiêu thúc đẩy tăng trưởng xanh.
Thông qua thực hiện các chính sách bảo vệ môi trường bền vững và chính sách phát triển du lịch.
Để được dán nhãn sinh thái cánh buồm xanh, tàu du lịch sẽ phải đáp ứng 29 tiêu chí.
Chia làm 3 cấp: bắt buộc, khuyến khích và cấp cao.
Có 15 tiêu chí bắt buộc, 9 cấp khuyến khích, 5 cấp cao, tập trung vào hoạt động bền vững về môi trường, ngăn ngừa và giảm thiểu ô nhiễm tiếng ồn.
Không khí, giảm thiểu ô nhiễm chất thải, nước thải và bảo vệ đa dạng sinh học.
Tỉnh Quảng Ninh quyết tâm vào cuộc trong công tác bảo vệ môi trường vịnh như thu gom rác thải, nước thải.
Cùng với đó, ý thức bảo vệ môi trường của đội tàu hoạt động trên vịnh ngày càng được nâng cao.
Hiện có gần 600 tàu du lịch hoạt động trên Vịnh Hạ Long, trong đó khoảng 200 tàu có khách lưu trú.
Thực hiện thẩm định, gắn nhãn sinh thái cánh buồm xanh cho tàu du lịch là cách để tỉnh Quảng Ninh thể hiện quyết tâm phát triển du lịch.
Gắn liền với bảo vệ môi trường, đặc biệt là di sản Vịnh Hạ Long bền vững.